Trong hai ngày 22 và 23 tháng 2 tại thành phố Huế, Trung ương Hội Người mù Việt Nam tổ chức hội nghị Ban chấp hành Trung ương Hội lần thứ 6, khóa 8 nhiệm kỳ 2012-2017 nhằm đánh giá tình hình hoạt động hội năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017. Những năm.